Tuy nhiên từ ngày mai khi mà đã nằm sâu trong khối không khí lạnh này rồi.
Thì Bắc Bộ sẽ trở lại trạng thái ít mây, nắng sớm và độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nền nhiệt ban đêm giảm mạnh với mức nhiệt ở vùng đồng bằng thấp nhất về đêm và sáng.
Chỉ còn là 15 tới 17 độ, còn đối với các tỉnh thành vùng núi là 13 đến 15 độ.
Và những nơi núi cao như Mẫu Sơn, Sapa hay là Sìn Hồ.
Nhiệt độ có thể thấp dưới mức 10 độ và xảy ra rét đậm, có nơi rét hại.
Bà con nông dân cũng nên có phương án chống rét.
Cho gia súc và gia cầm.
Trên biển, từ gần sáng ngày 6 tháng 12 ở Vịnh Bắc Bộ.
Thì gió đông bắc sẽ lại mạnh lên cấp 6, có lúc cấp 7 và giật tới cấp 8.
Đối với khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Đi kèm với những con sóng cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động mạnh.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía Nam khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh.
Từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục khoảng 5 tám độ vĩ Bắc.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
trong khi đi báo ranked hay